Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công đã đem lại nền độc lập tự do cho dân tộc Việt Nam.
Tuy vậy, chỉ sau một thời gian ngắn, giới cầm quyền hiếu chiến của Pháp đã dắp tâm xâm lược nước ta một lần nữa.
Đơn phương xóa bỏ mọi cam kết, không thi hành hiệp định sơ bộ ngày 6 tháng 3 và tạm ước ngày 14 tháng 9 năm 19.
Tăng cường các hoạt động quân sự nhằm phá hoại nền hòa bình của nhân dân ta.
Trước tình hình đó, để bảo vệ nền độc lập vừa giành được, ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Ngay đêm tối ngày 19 tháng 12, toàn thể dân tộc Việt Nam đã nhất tề đứng lên kháng chiến.
Với tinh thần quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Quân và dân thủ đô đã giam chân địch trong thành phố suốt 60 ngày đêm.
Tiêu hao tiêu diệt nhiều sinh lực địch, đập tan âm mưu đánh úp của thực dân Pháp.
Bảo vệ an toàn cho Trung ương Đảng, Chính phủ, tạo điều kiện cho cả nước chuẩn bị mọi mặt.
Và vững tin bước vào cuộc kháng chiến trường kỳ. Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta muốn hòa bình, chúng ta đã nhân nhượng, nhưng chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, vì chúng quyết tâm cướp nước ta một lần nữa. Không, chúng ta thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ. 70.
Năm đã trôi qua nhưng sự kiện này vẫn mãi là biểu tượng sáng ngời của ý chí kiên cường.
Lòng quả cảm, quyết tử để Tổ quốc quyết sinh của nhân dân ta, của dân tộc ta trong thời đại Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 18 tháng 12, lễ kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến.
Ngày 19 tháng 12 năm 1946, ngày 19 tháng 12 năm 2016 đã diễn ra trọng thể.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội. Tới dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân, các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước cùng các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các cán bộ chiến sĩ đã quyết tử trong 60 ngày đêm mùa đông năm một nghìn chín.
Và các đại biểu là nhân sĩ trí thức, các tầng lớp nhân dân và lực lượng vũ trang thủ đô.
Đọc diễn văn tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải ôn lại sự kiện lịch sử ngày 19 tháng 12 năm 19.
Quân và dân thủ đô kiên cường chiến đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, làm thất bại ý đồ đánh nhanh, thắng nhanh của địch.
Trong lịch sử lâu dài và vẻ vang của thủ đô và của dân tộc, cuộc chiến đấu ngoan cường 60 ngày đêm giam chân địch ở Hà Nội.
Là quãng thời gian ngắn ngủi, song tầm vóc và ý nghĩa lịch sử của sự kiện này được đúc kết thành những bài học vô cùng quý báu.
Mãi mãi là niềm tự hào về ý chí quật cường, dũng cảm, về sự kết hợp tài tình, tinh thần yêu nước với nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh.
Dưới ngọn cờ đại đoàn kết dân tộc do Đảng và Bác Hồ lãnh đạo.
Trong thời gian tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội nguyện chung sức, đồng lòng thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tăng cường xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân tộc, dân chủ, xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Xứng đáng với truyền thống hào hùng của thủ đô Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.